Liên quan đến vụ 5 người thương vong nghi do súng gây ra, Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã có báo cáo ban đầu về vụ việc và xác định có mâu thuẫn về tranh chấp đất đai.
Theo đó, vào khoảng 11 giờ 20 phút trưa ngày 27 tháng 10, do mâu thuẫn về tranh chấp đất đai với nhóm của Khúc Văn Đoài, trú tại xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Nhóm của Võ Văn Lương, Bùi Minh Trung cùng chú ở tỉnh Cà Mau kéo theo khoảng 50 đối tượng khác đi trên 8 xe ô tô đến thửa đất của Khúc Văn Đoài.
Tọa lạc tại tổ 12 ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc để giải quyết mâu thuẫn.
Trong nhóm Lương có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn liên tục vào nhóm của Đoài.
Hậu quả đã khiến Phan Trọng Hải và Nguyễn Anh Thư bị bắn tử vong, ba người bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc đã tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ và mời 17 đối tượng có liên quan để làm việc.
Xác minh làm rõ vụ việc, xử lý theo quy định của pháp luật.